Liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19, một thông tin được rất nhiều người quan tâm.
Đó là tình trạng sức khỏe của ba tình nguyện viên đã tiêm mũi tiêm đầu tiên.
Trong chương trình thử nghiệm vaccine COVID-19 do Việt Nam sản xuất.
Học viện Quân y cho biết đến nay đã hơn 50 giờ sau khi tiêm thử nghiệm vaccine Nanocovax.
Cả ba tình nguyện viên đến nay không gặp bất kỳ phản ứng bất thường nào.
Cả ba tình nguyện viên đều được theo dõi sức khỏe trong vòng 72 giờ.
Tại Viện Nghiên cứu Y Dược học Quân sự, Học viện Quân y.
Tại đây, ba đoàn giám sát và các nhân viên y tế theo dõi diễn biến sức khỏe của ba tình nguyện viên một cách sát sao.
Hết thời gian trên, các tình nguyện viên sẽ được về nhà để tiếp tục theo dõi.
Nhóm nghiên cứu sẽ phối hợp chặt chẽ với y tế xã phường, nơi tình nguyện viên cư trú để tiếp tục giám sát sức khỏe.